Để hỗ trợ người Việt Nam tại nước ngoài, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã triển khai ứng dụng kết nối.
Hỗ trợ khẩn cấp trên điện thoại cho công dân thông qua ứng dụng di động Collab SOS.
Cho phép người lao động gửi yêu cầu hỗ trợ trực tiếp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đây là ứng dụng miễn phí cho phép người lao động đang làm việc tại nước ngoài gửi yêu cầu hỗ trợ trực tiếp tới bộ.
Đặc biệt là các chương trình mà Trung tâm Lao động ngoài nước đang hợp tác với phía Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc.
Và Cộng hòa Liên bang Đức.
Trung tâm sẽ thường trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận thông tin, phối hợp với các cơ quan liên quan hỗ trợ khẩn cấp.
Bên cạnh đó, người Việt Nam tại Hàn Quốc có thể liên hệ với điện thoại Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Và tổng đài bảo hộ công dân.
đại sứ quán việt nam tại hàn quốc tám mươi hai một trăm linh sáu ba trăm mười năm sáu nghìn sáu trăm mười tám
tổng đài bảo hộ công dân tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám mươi bốn tám mươi bốn tám mươi bốn

0084 981 84 84 84.